Thưa quý vị, và đêm qua ngày 13 tháng 10, bão số 8 đã đi vào vịnh Bắc Bộ và cường độ suy yếu.
Do ảnh hưởng của bão số 8 nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 9 giật cấp 11.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9, tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 4 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Cách Thanh Hóa khoảng 300 km, cách Nghệ An khoảng 310 km, cách Hà Tĩnh khoảng 240 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão vùng ven bờ.
Trong ngày hôm nay ngày 14 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển.
Từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 tới 5 mét, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 3 đến 5 mét.
Kết hợp với chiều cường gây ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày 14 và ngày 15 tháng 10 ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to, đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven thông.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 8, các tỉnh chịu ảnh hưởng của bão đã tăng tốc triển khai.
Các biện pháp để phòng chống, giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Trước dự báo sẽ nằm trong vùng mưa lớn của cơn bão số 8, ngày 13 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã có công điện yêu cầu các đơn vị triển khai các biện pháp.
Phòng chống bão số 8, đặc biệt phòng chống lụt khu vực nông nghiệp và vùng lõi nội đô.
Các địa phương chủ động rà soát.
Thực hiện các phương án phòng chống bão, phương án sơ tán nhân dân ở khu vực trũng thấp.
Ven sông, ven biển, tổ chức kiểm tra và thực hiện biện pháp đảm bảo an toàn đê điều các công trình.
Do ảnh hưởng của bão số 8, các huyện thành phố ven biển của tỉnh Quảng Ninh đã có gió giật cấp 6, cấp 7.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long đã có chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông cấm các phương tiện.
Thô sơ di chuyển cho qua cầu Bãi Cháy nhằm đảm bảo an toàn.
Gió giật mạnh đã làm gãy đổ một số diện tích lúa và cây xanh.
Trước đó, Quảng Ninh đã có thông báo cho hơn 8.000 tàu cá về neo đậu tại nơi tránh trú an toàn.
Người dân chủ động phương án phòng chống cho hơn 14 lồng bè nuôi trồng thủy sản trên biển.
Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng của cơn bão số 8, những ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã mưa vừa.
Có nơi mưa rất to, nhiều điểm ngập lụt, sạt lở đất gây ách tắc giao thông cục bộ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm.
Bốn tại chỗ, ba sẵn sàng, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín phù hợp với diễn biến của bão.
Mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tỉnh Nghệ An có 3.438 phương tiện với 17.190 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.
Để đảm bảo an toàn cho các ngư dân và tàu thuyền, tỉnh đã ban hành công điện cấm tàu thuyền ra khơi.
Từ giờ ngày mười tháng mười.
Hiện tỉnh đang chỉ đạo tăng cường kiểm tra việc neo đậu tàu thuyền tại khu neo đậu.
Đảm bảo an toàn cho phương tiện tàu thuyền khi bão số 8 đổ bộ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã có kế hoạch sơ tán 16.200 người dân theo từng cấp độ.
Giờ ngày 13 tháng 10, Hồ Thủy điện Hương Điền Thừa Thiên Huế bắt đầu vận hành điều tiết xả nước.
Về hạ lưu với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến, khoảng từ 220 đến 250 mét khối một giây để dành dung tích phòng lũ.
Vào tối ngày 13 tháng 10, Bộ Y tế chính thức có hướng dẫn về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 NQCP.
Ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, có 3 tiêu chí để phân cấp độ dịch, gồm tiêu chí 1, tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
tiêu chí hai độ bao phủ vaccine

Tiêu chí 3, đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Cụ thể, tiêu chí 1 là số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người trên một tuần.
Ca mắc mới được phân theo 4 mức độ từ thấp đến cao theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Mức 1, 0 đến dưới 20.
Mức 2, 20 đến dưới.
Mức 3 50 đến dưới 100.
Mức 4 trên 150.
Tiêu chí 2 là tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19, phân theo hai mức.
Lớn hơn hoặc bằng 70% người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Dưới 70% người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Trường hợp không đạt được tiêu chí số 3 thì không được giảm cấp độ dịch.
Đồng thời phải tăng lên một cấp độ dịch nếu không đạt được yêu cầu về việc tiêm vaccine.
Về các biện pháp chuyên môn, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh, thành phố cần xây dựng kịch bản.
Và phương án bảo đảm công tác y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín theo từng cấp độ dịch.
Tổ chức triển khai khi có dịch xảy ra trên địa bàn.
Cùng với đó, xây dựng kế hoạch thu dung, chăm sóc, điều trị người mắc covid mười chín f.
Đặc biệt kế hoạch bảo đảm đáp ứng về giường ICU.
Cập nhật số liệu và quản lý phần mềm báo cáo các cơ sở thu dung điều trị f.
Bộ Y tế lưu ý việc xét nghiệm phải được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế và trường hợp đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Đáng chú ý, theo hướng dẫn, việc cách ly y tế áp dụng đối với người đến từ địa bàn có dịch.
Địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần F1 thì thực hiện theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Riêng đối với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em.
Bộ Y tế cho biết có thể thực hiện cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 6 đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Số ma túy thu giữ trong đường dây này là hơn.

Lớn nhất từ trước đến nay ở Đồng Nai.
Lực lượng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an huyện Xuân Lộc.
Triệt phá thành công chuyên án, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, nhiều vũ khí nóng.
Phương tiện của các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Qua điều tra ban đầu, ban chuyên án xác định các đối tượng trong đường dây này.
Vận chuyển ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng, biên giới Thái Lan, Myanmar và Lào vào nội địa nước ta.
Rồi đưa từ phía Bắc vào khu vực phía Nam tiêu thụ.
Ngày 30 tháng 9, khi các đối tượng chọn địa bàn huyện Xuân Lộc làm nơi trung chuyển ma túy thông.
Thông qua xe luồng xanh thì bị lực lượng công an đồng loạt khám xét bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thanh Cường, chú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào sáng ngày 10 tháng 10.
Chị Ca Thị Sang đang ngồi giặt quần áo trước sân nhà thì bị Cường.
Cầm cây sâm gạo đi đến nắm tóc rồi đâm nhiều nhát khiến chị tử vong tại chỗ.
Cường bỏ đi một đoạn thấy anh Nguyễn Văn Hận chú cùng xóm đang ngồi câu cá.
Liền đâm nhiều nhát, anh Hận đã nhảy xuống sông thoát thân.
Cường quay lại chỗ chị Sang và tiếp tục xô sát với ông Cao Văn Thời là bố của chị Sang.
Và đâm ông Thời nhiều nhát khiến cho nạn nhân tử vong ngay sau khi được đưa đi cấp cứu.
Qua làm việc, Cường khai nhận có uống rượu rồi đi ngủ, không nhớ toàn bộ quá trình gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thành thủ tục trưng cầu giám định pháp y tâm thần.
Đối với Nguyễn Thanh Cường để có cơ sở xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục điểm báo. Thưa quý vị,
Việc đưa hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào vận hành chính thức.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 là.
Một điều kiện rất quan trọng để ứng dụng công nghệ thông tin quản lý dữ liệu dân cư.
Hệ thống Big Data vào công tác hỗ trợ chính sách của chính phủ với các đối tượng thuộc diện.
Bộ Công an đã đưa vào triển khai phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ covid mười chín.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng công an cơ sở, trực tiếp là lực lượng công an xã phường thị trấn.
Cảnh sát khu vực chủ động phối hợp với ubnd cấp xã nhanh chóng cập nhật danh sách.
Thuộc diện đối tượng được hưởng chế độ theo quy định.
Việc này giúp cho cơ quan đảm bảo công dân không cần phải về nơi đăng ký thường trú xin xác nhận.
Hệ thống đã ghi nhận việc có thuộc đối tượng hay không, đã chi trả chưa.
Địa điểm chi trả tiền hỗ trợ và hình thức là nhận trực tiếp hay chuyển khoản theo quy định.
Việc triển khai góp phần đơn giản thủ tục hành chính, việc chi trả đảm bảo đúng người.
Đúng đối tượng, khách quan, minh bạch và tiết kiệm chi phí rất lớn.
Tính đến nay, phần mềm này đã được triển khai 63 trên 63 tỉnh thành phố.
Cập nhật trên hệ thống thông tin của trên 1.200.000 trường hợp thuộc diện hỗ trợ.
Theo nghị quyết 68 ndcp của chính phủ.
Để hỗ trợ tốt hơn nữa chính sách này, Bộ Công an tiếp tục nghiên cứu triển khai cập nhật.
Ứng dụng VNeID cho phép bổ sung các chức năng kiểm tra xem mình có thuộc diện đối tượng.
Hưởng chế độ theo nghị quyết 68 hay không?
Sử dụng ứng dụng VNeID có thể đọc mã QR code trên thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Để xác định công dân có thuộc diện đối tượng hưởng chế độ theo nghị quyết 68 hay không.
Cán bộ thực hiện chính sách và người dân sử dụng được ngay mà không cần phải đầu tư hoặc tốn kém chi phí.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đang lên kế hoạch lộ trình triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Trước hết là sẽ triển khai tiêm cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Dự kiến là ngày 15 tháng 10, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho nhóm trẻ em này.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng.
Bộ Y tế phấn đấu trong quý 4 năm 2021 sẽ tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 cho
Trên tổng số 8,1 triệu trẻ em từ 12 tới 17 tuổi trên cả nước.
Cùng với đó, Bộ Y tế cũng đang giả soát và thống kê trẻ em từ 3 tới 11 tuổi.
Đồng thời tiếp cận các nguồn vaccine, tham khảo ý kiến chuyên môn của các chuyên gia, nhà khoa học.
Để sẵn sàng có hướng dẫn tiêm cho trẻ từ 3 tới 11 tuổi.
Có vaccine. Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam cho biết.
Các thử nghiệm vaccine cho trẻ em đang tiếp tục được triển khai.
Who sẽ cập nhật khuyến nghị khi có những bằng chứng hoặc tình hình dịch tễ học cần thiết.
Và phù hợp để thay đổi chính sách.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan tới vụ một khách hàng.
Mua 19 hợp đồng bảo hiểm.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Bên tố giác cho biết là đã cung cấp thông tin và bằng chứng cho thấy.
Ông Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1987, thường trú tại thành phố Hải Phòng.
Đã biết trước mình bị ung thư tuyến giáp.
Theo đó, chỉ trong một thời gian ngắn sau khi biết mình bị bệnh.
Từ cuối tháng 9 năm 2019 đến đầu tháng 11 năm 2019.
Ông Khánh đã có 25 yêu cầu bảo hiểm tại

Bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm sức khỏe bằng cách che giấu thông tin mình đã bị bệnh.
Che giấu hoặc cung cấp thông tin không chính xác.
Việc mình đã có nhiều yêu cầu mua bảo hiểm và đã mua được hợp đồng bảo hiểm.
Tại các doanh nghiệp bảo hiểm khác.
Sau khi hết thời gian chờ theo quy định của hợp đồng bảo hiểm.
Ông Khánh đã hợp pháp hóa hồ sơ bệnh án bằng cách đi khám và điều trị.
Tại Bệnh viện Ca Hà Nội và nộp hồ sơ yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Cho đến thời điểm phát hiện vụ việc.
Ông Khánh đã được 5 công ty bảo hiểm chi trả số tiền ban đầu khoảng 4 tỷ đồng.
Nếu không kịp thời điều tra làm rõ số tiền của các công ty bảo hiểm.
Sẽ phải tiếp tục chi trả, có thể lên tới trên 20 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố hình sự vụ án.
Và chưa có kết luận chính thức. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang. Xin kính chào.
hi vọng đây sẽ là một concept mới để cho mọi người có thể đóng nhận
Về nhà cho khách. Vừa mới mở cửa ra thì người ta đang nghỉ dịch lâu quá rồi, người ta cũng bị tiết kiệm tiền lại một chút xíu, thắt chặt chi tiêu lại, cho nên là nó cũng chưa được ủng hộ nhiều lắm, nhưng mà Dương vẫn hy vọng đây sẽ là một concept mới để cho mọi người có thể đón nhận. Với quy định mới của chính phủ.
Các địa phương tạm thời ngưng áp dụng các chỉ thị giãn cách xã hội.
Việc quyết định được mở cửa trở lại hoạt động sản xuất và dịch vụ.
Tùy thuộc vào cấp độ dịch và sẽ do địa phương tự đánh giá thực tế để đưa ra.
Các dịch vụ giải trí như vũ trường, karaoke, massage, bar internet.
Trò chơi điện tử, làm tóc làm đẹp.
Đều dựa trên đánh giá thuộc vùng xanh, vùng cam hay vùng đỏ.
Để quyết định mở cửa.
Quy định của chính phủ cũng đúng với tinh thần mở cửa từng phần.
Theo tình huống chống dịch mà thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Tại các buổi tiếp xúc cử tri, tiếp xúc doanh nghiệp những ngày qua. Từng địa phương thì chúng ta thấy là dịch vụ nó cũng đang được mở dần mở dần. Tùy theo kết quả phòng chống dịch thì chúng ta sẽ mở ra để chúng ta vừa phát triển cái sản xuất kinh doanh, tạo ra cái sinh kế thu nhập cho người dân, nhưng vừa kiểm soát được dịch. Thì việc này thì thành phố cũng đang triển.
Thực hiện. Cái mong mỏi rằng thành phố sớm có chỉ thị hoặc có những cái hướng dẫn từng bước.
Sống chung với đại dịch nhưng mà vẫn đảm bảo an toàn.
Cho chính nhân viên và khách hàng khi đến vui chơi giải trí.
Tại các cái ngành nghề giải trí nói chung.
Có những phương án dự phòng cũng như là chuẩn bị để cho iCool mở cửa lại.
Phương pháp khử khuẩn 5K nè, rồi thay bọc mít, nhân viên liên tục xịt khuẩn trong phòng.
Cũng như là kiểm tra thẻ xanh, cũng như cái tỷ suất phòng mỗi phòng.
Thì trẻ sẽ từ 4 đến 5 người thôi để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh karaoke.
Doanh nghiệp kinh doanh rạp chiếu phim cũng đã gửi kiến nghị lên chính phủ.
Để mở cửa tái hoạt động vào đầu tháng 11.
Bởi đánh giá tình hình kinh doanh hiện tại thì lộ trình mở cửa vào đầu năm hai nghìn.
Sẽ dễ dẫn đến viễn cảnh nhiều điểm rạp buộc phải đóng cửa.
Ảnh hưởng đến nền công nghiệp điện ảnh nói chung tại Việt Nam.
Do đó, các đơn vị dịch vụ giải trí đều đã gửi quy trình hoạt động an toàn.
Đến Sở Văn hóa Thể thao và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Mong mỏi cùng với quy định mới của chính phủ.
Thì có thể dần hồi phục sau 4 tháng đóng băng.
Thưa quý vị, những ngày qua, hàng chục ngàn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Liên tục đổ về các tỉnh miền Tây Nam Bộ để tránh dịch bệnh Covid-19.
Trước tình trạng này, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 7 tỉnh Bạc Liêu.
Trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp đoạn qua địa phận huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Hàng ngàn người dân đang chờ đến lượt để được lực lượng công an đưa vào các khu cách ly tập trung.
Trong những ngày qua đã có hơn 20.000 người dân từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Tp hcm.
Về quê để tránh dịch.
Để tránh ủng tắc tập trung đông người, hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bạc Liêu đã túc trực 24 trên 24 tại chốt gác.
Bố trí chốt chặn, triển khai nhiều phương án. Người dân các tỉnh về đổ về rất là nhiều, có đêm là từ 3 tới 5 ngàn người, mà trong đó thì người Bạc Liêu, Cà Mau là chủ yếu. Hiện nay là hầu như.

Để dẫn người dân về các khu cách ly tập trung đã chuẩn bị trước.
Nhiều phương án được triển khai thực hiện để đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình di chuyển.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng cấp phát nước uống, mì gói, xăng và một số nhu yếu phẩm.
Cho người dân trong quá trình chờ đợi và di chuyển.
Nam làm thuê lái máy múc cho anh Dũng tại huyện Bảo Lâm.
Hai bên thống nhất anh Dũng giao máy múc cho Nam đi nhận các công trình trên địa bàn.
Số tiền làm được sẽ chia đôi.
Đến cuối tháng 10 năm 2015.
Nam đã tự động bán xe máy múc cho một người tại xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh.
Với giá 180 triệu đồng mà không được sự đồng ý của anh Dũng.
Sau đó Nam bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Nam.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau đó công an huyện Di Linh đã ra quyết định truy nã đối với Nam.
Đến đầu tháng 10 năm 2021.
Công an huyện Di Linh đã điều tra xác minh truy xét.
Và bắt được Nam đang lẫn trốn tại thành phố Bảo Lộc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Hiện đang tạm giam đối tượng Huỳnh Minh Phát.
Sinh năm 1978, cư trú ấp 3 xã Cẩm Sơn, huyện Cai Lậy.
Đây là đối tượng bị truy nã về tội cướp giật tài sản.
Trước đó, vào cuối tháng 3 năm 2000.
Quỳnh Minh Phát.
Rủ anh Nguyễn Minh Nhật.
Cư trú xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy đi uống nước.
Khi đó anh Nhật mượn xe mô tô.
Của người quen để đi công việc.
Anh Nhật điều khiển xe chở Phát và một thanh niên khác.
Đến quán nước ở ấp Mỹ Vĩnh, xã Long Khánh.
Đậu xe cặp đường, cả ba vào quán.
Năm phút sau khi chuẩn bị ra về.
Thì bất ngờ Phát lên xe mô tô đề máy bỏ chạy.
Sau nhiều lần liên lạc với Phát không được.
Anh Nhật cùng chủ xe đến công an trình báo.
Quá trình điều tra, Phát bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thị xã ra quyết định truy nã.
Đối với Quỳnh Minh Phát.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 20 tháng 9.
Công an thị xã phối hợp công an quận 12 tp hcm.
Bắt giữ Phát khi đang lẫn trốn.
Tại phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Sinh năm 1992, ngụ phường Mỹ Phú.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra đầu năm 2000.
Tài đã lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Với nhiều người để hỏi thuê xe ô tô.
Sau đó mang đi cầm cố hoặc bán rồi bỏ trốn.
Khi chủ xe không liên hệ được với Tài.
Nên nghi ngờ lừa đảo đã báo với cơ quan công an.
Nhận được tin báo của bị hại.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã vào cuộc điều tra bắt giữ Tài.
Theo cảnh sát, Tài đã thuê 5 xe ô tô.
Của nhiều người mang đi cầm cố và bán.
chiếm đoạt hơn một ba tỷ đồng
Ba tỷ đồng. Trong phần tiếp theo của chương trình, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đang triển khai.
phòng cảnh sát giao thông cơ quan thành phố hà nội

Quý vị sẽ cảm nhận được hình ảnh.
Trạm dừng chân Hải Vân, thành phố Đà Nẵng.
Là nơi ấm nghĩa tình đồng bào.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào tối ngày 13 tháng 10.
chuyến bay vn một nghìn một trăm bảy mươi sáu
Chở 115 hành khách.
Từ Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đáp xuống sân bay Cát Bi, thành phố Hải Phòng.
Đây là chuyến bay thương mại đầu tiên.
Đến thành phố cảng.
Sau 4 tháng tạm dừng hoạt động.
Cả 115 hành khách trên chuyến bay này.
Đều đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Trong vòng 72 giờ.
Trước khi lên máy bay.
Và thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Liên ngành tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Thực hiện kiểm tra y tế chặt chẽ.
Tiến hành sàng lọc phân loại.
Những người vào Hải Phòng.
Từ các địa phương có nguy cơ và nguy cơ cao.
Để tổ chức cách ly y tế.
Hoặc theo dõi y tế phù hợp theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải vừa quyết định.
Bổ sung thêm đường bay thành phố Hồ Chí Minh Cà Mau.
Và Hà Nội Điện Biên.
Vào danh sách các đường bay thí điểm mở trở lại.
Đến hết ngày 20 tháng 10.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải ban hành quyết định một.

Triển khai các đường bay nội địa.
Chở khách thường lệ.
Theo đó, trong thời gian từ ngày mười tháng 10 năm 2021.
Đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Thí điểm.
Lại một số đường bay nội địa.
Cụ thể mỗi ngày sẽ có 38 chuyến bay.
Gồm 13 chuyến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh Bình Định, Đà Nẵng, Huế.
Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Yên.
Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa.
Hải Phòng, Phú Quốc, Gia Lai.
Với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Từ Hà Nội mỗi ngày có một chuyến khứ hồi.
Đi thành phố Hồ Chí Minh và một chuyến khứ hồi.
Đi Đà Nẵng. Ngoài ra còn có một chuyến khứ hồi Đà Nẵng Cần Thơ, một chuyến khứ hồi.
Đà Nẵng Đắk Lắc, một chuyến khứ hồi Hà Nội Cần Thơ và một chuyến khứ hồi.
Thanh Hóa Lâm Đồng. Riêng đường bay.
Hà Nội Cần Thơ sẽ được khai thác linh hoạt.
Khi có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ 6 giờ ngày hôm nay, Hà Nội cho phép.
Xe buýt, xe taxi được hoạt động.
Theo công suất và hướng tuyến do.
Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn đảm bảo.
Các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Và các quy định phòng chống dịch. Đây là.
Nội dung tại công điện số 21 vừa.
Được thành phố Hà Nội ban hành.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội giao công an.
Thành phố phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Thực hiện tăng cường kiểm tra giám sát.
Đảm bảo hoạt động vận chuyển hành khách đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định.
Về phòng chống dịch, đồng thời phối hợp.
Với công an các tỉnh thành phố khác có liên quan.
Để thực hiện giám sát phương tiện.
Vận chuyển hành khách và công dân di chuyển.
Giữa các vùng nguy cơ kịp thời.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, 22 chốt kiểm soát.
Cửa ngõ ra vào Hà Nội.
vẫn áp dụng theo công văn hai nghìn bốn trăm ba mươi bốn
Ngày 29 tháng 7 của.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Cụ thể, người dân phải thực hiện khai báo y tế.
Có giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Trong 72 giờ, giấy tờ tùy thân.
Giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra.
Vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ.
Công vụ chống dịch các trường hợp.
Không đáp ứng được điều kiện trên, lực lượng.
Chức năng sẽ buộc phải quay đầu.
Với phương châm đơn giản hóa các thủ tục.
Trình tự đăng ký cấp đổi biển số xe ô tô.
Được thực hiện nhanh gọn, tạo điều kiện.
Thuận lợi nhất cho người dân, đặc biệt là.
Sau thời điểm giãn cách, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội đang triển khai.
Hiệu quả công tác này, tạo được sự tin yêu.
Ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Điểm đăng ký phương tiện số 2, phòng.
Sát giao thông công an Hà Nội.
Sau giãn cách xã hội, lượng người đến làm.
Các thủ tục có gia tăng đột biến.
Tuy nhiên chỉ mất khoảng từ 3 đến 5 phút.
Người dân đã hoàn thiện được hồ sơ.
Kê khai của mình.
Khi người dân đến trụ sở cơ quan đăng ký.
Thì đơn vị đã cử cán bộ.
Tiếp nhận hồ sơ ban đầu ngay ở.
Dưới cổng thì là sẽ.
Có cán bộ hướng dẫn hồ sơ.
Bao gồm là tờ khai nguồn gốc.
Hóa đơn và giấy nộp tiền vào ngân sách nhà nước.
Sau đấy thì cán bộ sẽ hướng dẫn.
Người dân khai và cả sổ.
vào trong tờ khai và nộp

Và nộp toàn bộ hồ sơ đó lên trên cửa số 3 này, chúng tôi sẽ tiếp nhận.
Trung bình mỗi ngày, tại điểm đăng ký.
Xe số 2 phòng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Hà Nội tiếp nhận trên 150 hồ sơ.
Đăng ký mới sang tên.
Chủ sở hữu ô tô.
Trước đây, để có thể hoàn thành việc đăng ký.
Biển số xe, người dân mất khoảng 2 ngày.
Mất thời gian đi lại cũng như.
Chi phí di chuyển. Tuy nhiên hiện nay.
Mọi giai đoạn được rút ngắn.
Người dân vừa được đảm bảo về thủ tục.
Vừa đảm bảo công tác phòng dịch.
Khi tôi đến đăng ký.
Thì được các anh chị cảnh sát giao thông.
Rất hỗ trợ và.
Làm thủ tục rất nhanh.
Trong cái thời kỳ dịch bệnh như này thì.
Làm thủ tục nhanh thì đến
Khi đến nơi công cộng thì chúng tôi rất là yên tâm.
Khi được làm thủ tục một cách nhanh chóng.
Nói chung là.
Thời kỳ dịch bệnh này thì.
Chúng tôi đến làm thủ tục hành chính thì là.
Từ lúc vào đến lúc.
Bấm nước biển chắc khoảng.
Phút thôi.
Công tác phòng chống dịch thì rất là tốt.
Thấy là khi đến là phải.
Quét mã QR.
kiểm tra khoảng cách
Ra.
Khoảng cách.
Giãn cách giữa mọi người.
Rất là chuẩn.
Ngoài việc người dân phải trực tiếp đến trụ sở.
Của cơ quan công an để làm thủ tục.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an Hà Nội.
Còn áp dụng công nghệ thông tin vào việc đăng ký.
Phương tiện cũng như công tác cải cách hành chính.
Cục Cảnh sát giao thông.
Đã có cái chương trình là.
Hành chính công.
Cho người dân có thể là.
Tự đăng ký online.
Trên mạng theo cái đường link.
Của Cục Cảnh sát Giao thông.
Và căn cứ vào các.
Cái.
Đăng ký thành công đấy.
Chúng tôi sẽ thường xuyên là.
Update các cái thông tin.
Đấy để hướng dẫn.
Giải quyết cho các chủ xe mà đăng ký.
Một số trường hợp mà không biết.
Online thì có thể là gọi theo các cái điện thoại.
Đường dây nóng của các cơ sở đăng ký xe.
Đối với công tác.
Đăng ký xe thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông chúng tôi.
Luôn luôn là cố gắng là hoàn thành.
Tốt nhất cái nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo cái thời gian.
Để mọi người có thể.
Đến và ra về trong khoảng thời gian nhanh nhất.
Ngoài các ngày làm việc trong tuần.
Tất cả các điểm đăng ký phương tiện.
Giao thông cơ giới đường bộ.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Cũng bố trí cán bộ làm việc ngày thứ bảy hàng tuần.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đến làm thủ tục đăng ký xe.
Thưa quý vị, theo lộ trình thì năm học.
năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Là năm đầu tiên thực hiện.
Đổi mới chương trình sách giáo khoa.
Với học sinh lớp 6 và lớp 2.
Đối với khối lớp 6 sẽ là.
Năm đầu tiên xuất hiện.
Các môn học tích hợp từ nhiều đơn môn.
Vâng, dù Bộ Giáo dục Đào tạo.
Có hướng dẫn nhưng các trường.
Vẫn lúng túng từ khâu xếp thời khóa biểu.
Như thế nào và phân chia kiểm tra.
Đánh giá ra sao? Sau đây sẽ là phản ánh.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cô giáo Phan Thị Hiền với 20 năm.
Kinh nghiệm đứng lớp và giảng dạy môn sinh hóa.
Khi được phân công dạy môn khoa học tự nhiên.
Lớp 6, đồng nghĩa với việc.
Cô sẽ phải dạy tất cả các chủ đề.
Của môn khoa học tự nhiên.
Trong đó có kiến thức về vật lý, hóa, sinh.
Để hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Cô Hiền đã phải rất vất vả để nghiên cứu thêm.
Kiến thức môn vật lý.
Cái khó khăn lớn nhất đó là.
Về cái chuyên môn.
Thì cũng mong là Bộ Giáo dục.
Sở Giáo dục là đầu tư để.
Bồi dưỡng cho giáo viên nghĩa là sớm nhất.
Để có những cái chứng chỉ hoặc là có những cái chuyên môn.
Để phục vụ cho cái việc giảng dạy.
Bởi vì ví dụ có những giáo viên.
Mà ra trường 20 năm rồi.
Thì giả sử như nếu là sinh hóa.
Thì cái môn lý thì 20 năm rồi không nghiên.
Cứu đến thì bây giờ mà để mà giảng dạy được cho các con.
Thì các thầy cô cũng nghiên cứu được.
Nhưng mà nó sẽ gặp rất là nhiều khó khăn.
Để giải quyết vấn đề trước mắt.
Các nhà trường đang tích cực tăng cường tập huấn.
Đào tạo giáo viên theo chương trình giáo dục.
Phổ thông mới.
Và bên cạnh đấy, để mà có cái phương án dài.
Chuẩn bị cho cái việc.
Thực hiện chương trình giáo dục.
Phổ thông mới ở các cái khối 7, 8, 9.
Năm học này chúng tôi đã động viên được.
Thầy cô giáo tham gia đi học.
Các cái lớp đào tạo để đáp ứng.
Cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Chưa có giáo viên.
Dạy chuyên biệt với môn tích hợp.
Chính vì thế, hiện nay nhiều giáo viên.
Vẫn đang tiến hành việc dạy tích hợp riêng rẽ.
Như hai môn độc lập.
Điều này cũng khiến cho việc đánh giá.
Kiểm tra cuối kỳ gặp khó khăn.
Khi giáo viên sẽ không rõ sẽ lấy điểm đánh giá ở môn nào.
Việc sắp xếp thời khóa biểu.
Cũng gặp những trồng chéo do thiếu giáo viên.
Chưa có giáo viên.
Để đảm bảo tích hợp các môn đó.
Vì vậy mà vẫn phải phân 3 giáo viên.
Để dạy môn khoa học tự nhiên.
Chính vì vậy mà.
Khi mà ba thầy cô dạy cùng một bộ môn.
Sẽ có những khó khăn.
Nhưng để đảm bảo được.
Dạy tốt cái môn đó.
Thì ba thầy cô phải đồng bộ là một.
Từ thống nhất kế hoạch dạy học.
Cho đến thống nhất về phương pháp giảng dạy.
Cũng như thống nhất việc đánh giá học sinh.
Một số trường hợp là chúng tôi phân công giáo viên dạy liên trường.
Chúng tôi điều chỉnh cái kế hoạch dạy học.
Để các cái phân môn đấy.
Được xếp so le.
Tức là cái thời khóa biểu của các lớp bây giờ nó sẽ không giống nhau.
Ví dụ như là lớp này.
Có thể đang học cái phần của môn vật lý.
Nhưng lớp khác.
Thì lại học cái phần của môn sinh học.
Tùy theo điều kiện giáo viên của từng trường.
Thì cái kế hoạch dạy học.
Của các môn học đấy.
Nó sẽ được thay đổi phù hợp với điều kiện.
Cơ sở vật chất cũng như đội ngũ giáo viên của từng trường.
Đây là năm đầu tiên.
Triển khai dạy tích hợp.
Năm sau, môn tích hợp sẽ tiếp tục được triển khai.
Ở lớp 7 và lớp 10.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này.
Việc dạy tích hợp vẫn đang được tiến hành riêng rẽ đơn môn.
Theo tinh thần linh hoạt từng địa phương.
Nếu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Không có giải pháp đồng bộ.
Thì khi triển khai ở lớp 7 và lớp 10.
Nhiều trường sẽ quá tải.
Giải pháp cũng chỉ biết bồi dưỡng giáo viên.
Chạy đuổi sao cho kịp lộ trình mà bộ đưa ra.